Bắt đầu từ tối ngày 1 tháng 9 đến hết ngày 3 tháng 9, quận Thanh Xuân sẽ di rời hơn 1.000 người dân ra khỏi ổ dịch phường Thanh Xuân Trung.
Đến khu ký túc xá Đại học FPT, khu công nghệ cao Hòa Lạc Thạch Thất để cách ly.
Nhằm giảm bớt việc lây nhiễm, đảm bảo các vùng xanh lân cận.
Phóng viên ANTV đã ghi nhận về công tác di rời người dân tại phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân đã ra quyết định thành lập 3 tổ công tác thực hiện các nhiệm vụ tổ chức người dân đưa đi cách ly.
Ngay đầu giờ tối qua, 8 xe buýt cỡ lớn và một xe cỡ nhỏ đã được Ủy ban nhân dân quận Thanh Xuân.
Điều động đến ngõ 328 và 330 Nguyễn Trãi để đưa F1 tại điểm dịch trên đi cách ly.
Đồng thời di rời người dân ra khỏi khu vực này.
Lực lượng chức năng được bố trí tại các vị trí khác nhau nhằm đảm bảo an toàn cho việc di rời người dân.
Các trường hợp F1 được đưa đi cách ly trước, sau đó thực hiện việc giãn dân ra khỏi hai con ngõ kể trên.
Công tác phòng chống dịch được lực lượng chức năng xử lý liên tục khi người dân từ ngõ di chuyển lên xe.
Trước đó về việc thực hiện người dân đi giãn cách được đăng trên nhóm Zalo và gửi trực tiếp cho người dân trong khu vực cách ly phong tỏa.
Trong ngày 1 tháng 9 và ngày 2 tháng 9, quận sẽ tiếp tục thông báo và vận động người dân tình nguyện đăng ký đến khu giãn dân.
Với những người còn lại, nếu không tình nguyện, ngày 3 tháng 9, quận sẽ áp dụng biện pháp cưỡng chế theo quy định.